Nước, ngày 30 tháng 4 năm 1975 đã trở thành một trong những trang trói lọi nhất trong lịch sử đấu tranh bảo vệ Tổ quốc.
Hàng năm nhân kỷ niệm Ngày Giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, khắp nơi trên đất nước ta đã tổ chức các hoạt động nhiều ý nghĩa.
Để cùng hồi tưởng lại những ký ức bi thương nhưng hào hùng của dân tộc, để tri ân những con người đã ngã xuống trên mọi miền Tổ quốc.
Mở đầu chương trình Tác phẩm mới tháng 4, mời quý vị và các bạn đến với một ca khúc viết về đề tài này.
Bài hát có tiêu đề Nghĩa Trang Sông, lời thơ Mai Văn Yên, nhạc Lê Hoành, qua giọng hát của ca sĩ Lê Khoa.